Tại Hà Nội, Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam đã tổ chức lễ tôn vinh.
Trí thức khoa học và công nghệ tiêu biểu năm 2019. Tới dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Phạm Minh Chính, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương và đồng chí Vũ Đức Đam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
112 trí thức được tôn vinh lần này là đại diện lãnh đạo 86 hội ngành toàn quốc.
Và 63 liên hiệp hội tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Các tiêu chí lựa chọn là những cá nhân hoạt động trong hệ thống Liên hiệp hội Việt Nam.
Từ 5 năm trở lên được hội đề cử, tích cực tham gia hoạt động và có đề tài khoa học và công nghệ.
Được áp dụng trong thực tiễn, góp phần vào sự phát triển chung của đất nước.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chúc mừng các trí thức tiêu biểu.
Đồng thời mong muốn Liên hiệp Hội Khoa học và Kỹ thuật Việt Nam tiếp tục huy động.
Thu hút thêm các trí thức, nhà khoa học tham gia để trở thành đội ngũ trí thức cách mạng.
Đóng vai trò quan trọng trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.